Thưa quý vị, liên quan đến đề nghị khoanh nợ và không tính tiền chậm nộp của khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình.
Bộ Tài chính cho biết, theo quy định của Luật Quản lý thuế về các trường hợp được khoanh nợ tiền thuế.
Tại khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình thì đây không thuộc trường hợp được khoanh tiền thuế nợ.
Và không tính tiền chậm nộp. Do vậy, Bộ Tài chính cho biết cơ quan thuế không có căn cứ để thực hiện việc khoanh nợ.
Không tính tiền chậm nộp đối với các khoản tiền thuế, tiền thuê đất còn nợ của khu liên hợp.
Theo kiến nghị của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổng số tiền nợ thuế của khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình đến hết tháng 11 năm ngoái là 941,7 tỷ đồng.
Trong đó tiền thuê đất là 475,2 tỷ đồng, thuế thu nhập doanh nghiệp là 7,2 tỷ đồng, tiền chậm nộp là 458,2 tỷ đồng.
Tiền phạt vi phạm hành chính là 974 triệu đồng. Khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình đang trong thời gian.
Bị Cục Thuế thành phố Hà Nội cưỡng chế nợ thuế bằng biện pháp trích tiền từ tài khoản.
Và ngừng sử dụng hóa đơn. Khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình là đơn vị sự nghiệp trực thuộc Cục Thể thao.
Thời gian qua, đơn vị này cho thuê đất và dịch vụ tại đây để có tiền trả lương cho cán bộ nhân viên và duy tu bảo dưỡng công trình.
Nhưng trong quá trình tự chủ tài chính đã để xảy ra nhiều sai phạm nghiêm trọng.
Những năm vừa qua, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã nhiều lần cưỡng chế hóa đơn, phong tỏa tài khoản của khu liên hợp.
Vì số tiền nợ khổng lồ này, do không có khả năng trả nợ, số nợ của khu liên hợp ngày càng tăng lên do chậm nộp.
Về vụ nợ thẻ 8,8 tỷ đồng, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Exim Bank cho biết.
Ngân hàng sẽ thống nhất một số lãi nhất định với khách hàng để đảm bảo hài hòa lợi ích giữa hai bên.
Dứt khoát không có chuyện ngân hàng thông báo nợ 8,8 tỷ đồng là sẽ thu đủ 8,8 tỷ đồng.
Do khách hàng nợ thẻ quá hạn 11 năm, về quy trình xử lý nợ thông thường.
Cán bộ xử lý nợ sẽ phải căn cứ vào tình hình để đề xuất cấp lãnh đạo mức thu phí và lãi trước khi làm việc với khách hàng.
Tuy nhiên, đối với trường hợp khách hàng này thì cán bộ xử lý nợ đã xử lý tương đối máy móc.
Không thông báo tới lãnh đạo mà đã trực tiếp thông báo tới khách hàng, gây ra bức xúc.
Liên quan đến vụ việc này, Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đây là cách tính lãi kép.
Trong tất cả các giao dịch thì riêng giao dịch thẻ tín dụng có nhiều đơn vị tính lãi như vậy.
Còn đối với các giao dịch thông thường khác thì quy định không được tính lãi kép.
Về phương hướng sắp tới, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chỉ đạo các chi nhánh tổ chức tín dụng.
Giả soát lại các chủ thẻ khách hàng với các chủ thẻ lâu không giao dịch, lâu không sử dụng.
Hoặc phát sinh trường hợp tương tự như vụ việc nói trên.
Từ đó ngân hàng sẽ kịp thời làm việc với khách hàng để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp giữa các bên.
Chuyển sang một thông tin khác, Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc về việc thực hiện quy định.
Về hóa đơn điện tử và cung cấp dữ liệu hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Bộ Công Thương đề nghị các thương nhân kinh doanh xăng dầu chấp hành đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng cũng giao cho các địa phương phối hợp chặt chẽ với Bộ Công Thương, Bộ Tài chính.
Để chỉ đạo lực lượng chức năng xem xét xử lý các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Đến hết ngày 31 tháng 3 không thực hiện quy định về hóa đơn điện tử.
Kể cả việc tạm yêu cầu dừng hoạt động kinh doanh và thu hồi giấy phép.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Bộ Công Thương đề nghị các thương nhân kinh doanh xăng dầu lập hóa đơn điện tử.
Đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu, đặc biệt là trong việc lập hóa đơn điện tử.
Tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu cho các khách hàng theo từng lần bán hàng.
Tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu và cung cấp dữ liệu hóa đơn điện tử theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, 2 tháng đầu năm nay.
Toàn tỉnh Khánh Hòa đã có 279 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Tăng gần 31% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, thời điểm này cũng ghi nhận toàn tỉnh có hơn 1.000 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng hoạt động.
Tăng gần 30% so với cùng kỳ năm trước.
Điều này cho thấy nền kinh tế dù có tăng trưởng.
Song, những thách thức từ xung đột leo thang, thương mại toàn cầu yếu.
Lãi suất cao hay các thảm họa khí hậu toàn cầu gia tăng vẫn là thách thức lớn.
Chính vì vậy, để có thể thích ứng với những biến động về chính trị và địa chính trị.
Và những khó khăn đang đối diện thì các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đang phải chủ động tái cấu trúc để có thể nâng cao năng lực cạnh tranh, hướng tới phát triển xanh và bền vững.
Sau nhiều năm tham gia vào hoạt động sản xuất, chế biến và tiêu thụ mía đường cho bà con nông dân.
2 năm nay, doanh nghiệp này đã chủ động chuyển đổi mô hình hoạt động.
Từ doanh nghiệp nông nghiệp sản xuất thuần túy sang doanh nghiệp cung cấp giải pháp nông nghiệp công nghệ cao điển hình.
Mô hình quản lý kinh tế nông nghiệp thông minh tích hợp sản xuất, xuất nhập khẩu, thương mại dịch vụ nông nghiệp.
Với sự hỗ trợ của công nghệ hiện đại, tạo nền tảng phát triển bền vững cho công ty lẫn người trồng mía.
Hiệu quả của mô hình sản xuất kinh doanh mới không chỉ giúp đường ở Khánh Hòa xuất khẩu được.
Mà nhu cầu của người dân cũng đã tăng lên khá nhiều so với trước.
hiệu quả của mô hình sản xuất kinh doanh mới cũng giúp đường ở khánh hòa xuất khẩu đường
Tăng lên trên 62 tấn. Thực tế cho thấy, trước ảnh hưởng nghiêm trọng của đại dịch COVID-19 cùng với những biến động khó lường của nền kinh tế thế giới.
Đã khiến nhiều chuỗi cung ứng bị đứt gãy, nhu cầu thị trường ngày một giảm sút.
Đây cũng là nguyên nhân lý giải vì sao số lượng doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động và rút lui khỏi thị trường tăng nhanh trong những năm gần đây.
Đặc biệt tại Khánh Hòa, với hơn 95% doanh nghiệp nhỏ và vừa đã cho thấy sức chống chịu còn khá hạn chế.
Khả năng quản trị các yếu tố rủi ro cũng như xây dựng kế hoạch để vượt qua thách thức chưa được đầu tư tương xứng.
Nhằm tạo lợi thế cạnh tranh, nhiều doanh nghiệp trong tỉnh chủ động cơ cấu lại tổ chức, giảm nhân sự.
Đồng thời liên kết với những doanh nghiệp lớn để nâng cao chất lượng và đa dạng hóa các dòng sản phẩm.
Tập trung đẩy mạnh quảng bá sản phẩm thông qua các hình thức truyền thống và hiện đại, nhất là quảng bá sản phẩm trên mạng xã hội. Chúng ta theo con đường chuyển.
Nhiều năm qua đem lại hiệu quả rất thiết thực cho doanh nghiệp và được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Qua đó cũng đảm bảo chương trình làm thật giải ngân thật, doanh nghiệp được hỗ trợ vốn lãi suất.
Có điều kiện tăng trưởng và phát triển.
Chính điều này đã góp phần cho chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Trở thành giải pháp hàng năm của ngành ngân hàng để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân quận 3 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bàn giao mặt bằng làm tuyến metro số 2.
Bến Thành Tham Lương cho Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính tới hiện tại thì tỷ lệ mặt bằng được giao đến nay đã đạt 80%.
Tại buổi lễ, quận đã bàn giao 57 mặt bằng cho Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố.
Để triển khai dự án theo tiến độ chung.
Theo Ủy ban Nhân dân quận 3, tuyến metro số 2 đi qua địa bàn quận có 4 nhà ga gồm.
Tao Đàn, Dân Chủ, Hòa Hưng và Lê Thị Riêng.
Trên địa bàn quận có 112 trường hợp, 95 hộ gia đình, cá nhân và 17 tổ chức.
Bị ảnh hưởng thuộc địa bàn 5 phường.
Trong đó có 43 trường hợp thu hồi toàn bộ và 69 trường hợp thu hồi một phần.
Tổng diện tích đất để thực hiện dự án hơn 26.000 m hai.
Bồi thường giải phóng mặt bằng khoảng 7.166 m hai.
Đến nay, quận 3 đã ban hành quyết định thu hồi đất, quyết định phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cho 108 trường hợp, chi trả hơn 661 tỷ đồng tiền bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cho 14 tổ chức, 57 hộ dân.
Mặt bằng quận đã tiếp nhận.

Đối với các hộ chưa bàn giao mặt bằng, quận sẽ tiếp tục tháo gỡ tranh chấp.
Thủ tục liên quan, đồng thời tuyên truyền, vận động, đối thoại.
Thuyết phục các hộ dân sớm chấp hành chủ trương.
Số mặt bằng còn lại, quận phấn đấu bàn giao trước 30 tháng 4.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận 3 cho biết, quận cố gắng đảm bảo quyền lợi.
Cho người dân có đất bị thu hồi và sớm bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư.
Để dự án triển khai đúng tiến độ.
Khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức thành công tour đêm Trăng Chiến Khu, thu hút du khách tham gia.
Đây là lần đầu tiên tour này được triển khai và đón khách du lịch.
Kể từ khi ra mắt vào tháng 8 năm 2022.
Tham dự tour đêm trăng chiến khu lần này có sự tham dự của bà Nguyễn Thị Lệ.
Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Đồng chí Nguyễn Phước Lộc, Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Tour đêm trăng chiến khu mang đậm hình ảnh của ánh trăng.
Tái hiện cuộc sống và sinh hoạt của người dân Củ Chi.
Trong giai đoạn giải phóng từ năm 1961 đến năm 1964.
Chương trình diễn ra từ 18 h đến 20 h 40 phút với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Khách tham quan được trải nghiệm những cảnh quan đặc trưng như sa bàn.
Phim 3D tái hiện trận càn Xenophon.
Cũng như hoạt cảnh của người dân tham gia đào địa đạo đang lát dưới ánh trăng.
Thanh niên đăng ký tòng quân đánh giặc, làm ruộng và giã gạo.
Cảnh trai gái hò đối đáp nhau trên đồng ruộng.
Và hình ảnh văn công biểu diễn phục vụ bộ đội.
Du kích và người dân trong tiếng bom, tiếng pháo và tiếng máy bay địch.
Nội dung chính của chương trình tập trung vào cảnh đoàn văn công. Rồi cùng các nhạc lớn, Đức Hùng.
Huyện Củ Chi về biểu diễn phục vụ người dân, du kích, bộ đội.
Sẽ mang lại cho du khách những cảm xúc khó phai.
Khi xem những tiết mục biểu diễn của các nghệ sĩ trên sân khấu dã chiến.
Với cảnh trí đơn sơ dưới ánh sáng ánh trăng xuyên qua kề lá.
Và ánh đèn măng sông, nhưng cũng đủ sức lôi cuốn người xem.
Qua những bản nhạc kháng chiến sôi động.
Hòa cùng âm thanh của những nhạc cụ đơn sơ.
Nhưng hừng hực khí thế cách mạng, thôi thúc lòng người.
Hay những bài vọng cổ và chọc cải lương với nội dung sâu lắng.
Cùng sự thể hiện lời ca chân chất, đơn giản, ngọt ngào của các nghệ sĩ.
Được biết, đây là sản phẩm du lịch mới.
Hứa hẹn sẽ mang đến những trải nghiệm mới lạ cho du khách.
Và những cảm nhận khó quên khi tham dự chương trình.
Trang ẩm thực nổi tiếng thế giới Tech Athlete vừa chọn ra 52 món ăn có ớt ngon nhất thế giới.
Nem chua là đại diện ẩm thực duy nhất của Việt Nam có mặt trong danh sách và đứng thứ 50.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Các chuyên gia ẩm thực của Taste Atlas gọi nem chua là một món ăn truyền thống của Việt Nam.
Được làm từ thịt lên men và ướp muối.
Món nem có vị ngọt, mặn, cay và chua, thường được dùng như món khai vị hoặc ăn nhẹ.
Chấm cùng tương ớt hoặc có thể nướng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có làng nem đặc sản mang tên Nem Thủ Đức.
Người Thủ Đức ngày xưa vốn tự hào với những lò nem nức tiếng ở Nam Bộ.
Dù vậy, những lò nem lâu đời tại Thủ Đức ngày xưa giờ cũng đã dần biến mất.
Hiện tại lò nem nổi tiếng và lâu đời nhất chừng hơn 50 năm.
Còn lại ở đây là lò nem bà Chính.
Trong món nem có vẻ đơn giản thế, nhưng phải đến khi tận mắt chứng kiến quy trình làm nem.
Mới hiểu hết món ăn này cũng lắm công phu và đòi hỏi nhiều bí quyết riêng.
Thủ Đức mình có một cái sản phẩm nem là.
Được đặc sản ở truyền thống ở địa phương.
Thì cái nem này nó đặc biệt, cái nem Thủ Đức là nó trung hòa giữa các vùng miền.
Từ miền Bắc, miền Trung, miền Nam và tất cả các cư dân các vùng miền về đây lập nghiệp á.
Thì Thủ Đức có hình thành em có trên 100 năm rồi.
Thì cái sản phẩm nem này nó phải làm ra để mà tất cả các vùng miền đều ăn được.
Cho nên là cái sản phẩm nó hương vị nó đặc trưng của nó là trung hòa giữa vùng miền.
Không chua lắm mà không có ngọt lắm.
Nó chua chua ngọt ngọt, cái vị hương vị nó là chua chua ngọt ngọt.
Để tạo cho người tiêu dùng có một cái sản phẩm ăn rất là vừa miệng.
Mỗi ngày gia đình bà Chính bắt đầu làm nem từ lúc 5 giờ 30 sáng.
Khi mẻ thịt nóng hổi từ lò mổ vừa mang tới, khâu đầu tiên là lóc thịt nạc tinh.
Không lẫn mỡ và gân để quá trình lên men tốt nhất.
Tiếp theo sắc mỏng và giã cho thật nhuyễn.
Vừa giả vừa cho thêm gia vị, muối, tiêu, đường, mật ong và chút tỏi, rượu.
Từ nguyên liệu ấy, tiến hành định hình ép khuôn từng chiếc nem vuông vức.
Rồi gói lần lượt vào các lớp lá chùm ruột, lá ổi, lớp ngoài là lá chuối.
Sau 3 ngày lên men tự nhiên thì có thể ăn được.
Trong những công đoạn để làm ra nem Thủ Đức.
Việc lựa chọn nguyên liệu đóng vai trò rất quan trọng.
Quyết định trực tiếp đến chất lượng sản phẩm.
Cái nem truyền thống của người Việt Nam mình làm là không có sử dụng chất phụ gia.
Không có sử dụng chất cái bảo quản gì hết.
Tại vì quá trình lên men tự nhiên bắt buộc cần có vi sinh.
Mà mình dùng hóa chất bảo quản vô á thì nó sẽ diệt hết cái vi sinh đi.
Thì quá trình lên men nó không có hình thành.
Nên ăn nem truyền thống là bảo đảm cho vấn đề an toàn thực phẩm, vấn đề ở đó.
Và cái nguồn thịt là phải lấy ra cái là phải có nguồn gốc rõ ràng.
Từng vùng miền sẽ mang đến một hương vị khác biệt cho nem.
Nhưng đâu đó tại làng nem Thủ Đức.
Món ăn này trung hòa được giữa hương vị bên trong và màu sắc bên ngoài.
Đây chính là sự kết hợp giữa vị chua, the cay, mặn ngọt.
Độ dai giòn sắc hồng và mùi hương đặc trưng của nem thành phẩm.
Nem Thủ Đức đặc biệt hơn những loại nem khác.
Đó chính là sắc hồng tự nhiên và mùi thơm dịu đặc trưng.
Do được làm thủ công, không sử dụng hàng the hay lạm dụng nhiều gia vị.
Và cũng chính vì điều này mà những chiếc nem tại làng nem Thủ Đức.
Có độ dai vừa phải và mùi thơm dịu.
Em rất là thích ăn nem là tại vì cái hương vị của nó rất là đặc trưng.
Nó cũng như là một cái đặc sản của quê hương mình.
Thì ăn vô thì nó theo em thì hương vị của nó rất là đặc biệt.
Nó không.
Có quá mà.
Quá đậm đà nhưng mà nó rất là thích hợp để ăn kèm với các món ăn khác.
Không chỉ sản xuất nem ngon mà mỗi năm.
Có hàng trăm sinh viên từ các trường đại học như Nông Lâm.
Sư phạm Kỹ thuật Bách khoa Công nghệ Sài Gòn Hùng Vương.
Đến đây thực tập nghiên cứu về cách làm nem truyền thống.
Sau khi thực tập ở cơ sở thì chúng tôi nhận thấy.
Rất là khá là phức tạp hơn rất là nhiều.
Kiểu như mình sơ hở một cái thôi thì cái mẻ nem của mình nó sẽ bị hư.
Do nhiều cái yếu tố khác nhau như là bao không kỹ hoặc là thịt.
Nguyên liệu nó bị nhiễm khuẩn từ quá trình đầu tiên.
Cho nên là so với lý thuyết ở trường thì để làm ra một cái món nem.
Nem chua truyền thống thì nó rất là cầu kỳ, công phu lắm đó.
Nem chua Việt lọt top 52 được bình chọn từ các chuyên gia và thực khách.
Dựa trên các tiêu chí như nổi tiếng, mang tính đặc sản địa phương.
Có hương vị đặc biệt và được nhiều người yêu thích.
Đây cũng là danh sách gợi ý món ăn có thể trải nghiệm.
Dành cho du khách trên toàn thế giới có niềm đam mê khám phá ẩm thực. Những hình ảnh về món nem.